Mai Văn Quân, sinh năm 1966, ngụ tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, là một giang hồ khét tiếng vùng ven.
Được biết đến với các biệt danh là Quân Xa Lộ hay Quân Khủng. Quân gốc người Hà Nội, lớn lên.
Vào thành phố Hồ Chí Minh lập nghiệp và từng phò tá cho những đại ca giang hồ nổi tiếng thời Phước Tám Ngón.
Trải qua nhiều trận kinh chiến, Quân được giới giang hồ đặt biệt hiệu là Quân Khủng, là vì tính khí.
Ngang tàng, không biết sợ ai. Quân có thể nghênh chiến bất cứ giang hồ cộng cán nào, thậm chí một.
Mình dám chống lại cả chục tên côn đồ. Thời còn trẻ, Quân nhiều lần một mình vác kiếm đi đòi nợ.
Thuê. Những lần đụng độ với các băng nhóm khác, Quân đều giành phần thắng vì sự gan lì, không sợ.
Chết. Sau khi đại ca thất thế, Quân về sống gần khu vực xa lộ Hà Nội, cai quản cả một vùng dài từ.
Thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai, Quân kết nạp nhiều đàn em vào tù.
Ra tội lập băng nhóm chuyên đòi nợ thuê khiến giang hồ tứ xứ khiếp sợ. Quân được.
Gọi là Quân Xa Lộ. Một dân anh chị trong nhóm của Quân kể, tính của Quân Xa Lộ ngang tàng.
Đến mức bất chấp sống chết. Quân xa lộ có thể biết đối thủ bao vây nhưng không bao giờ bỏ chạy.
Quân Xa Lộ từng tuyên bố với đàn em, đã ra trận, nó không tử vong thì mình tử vong. Quân khiến nhiều.
Đàn em rất nể phục vì sống tình nghĩa. Những lần nhận hợp đồng đòi nợ thuê.
Quân xa lộ chỉ cần cầm điện thoại gọi cho con nợ. Anh Quân khùng đây, mai em trả nợ nhé.
Ngày mai sẽ có người tự cầm tiền đến trả cho Quân xa lộ. Theo công an quận Thủ Đức.
Quân Sa Lộ là đối tượng có nhiều tiền án tiền sự, vừa mãn hạn tù ngày 2 tháng 4 năm 2017 về tội sử.
Dụng trái phép chất ma túy. Trong thời gian sinh sống ở địa phương, Quân Xa Lộ cầm đầu băng nhóm.
Chuyên đòi nợ thuê, cho vay nặng lãi và có hàng trăm đàn em ở nơi khác.
Như Thủ Đức, quận 9, Biên Hòa, Bình Dương, quận 8. Quân Xa Lộ là đối tượng siêu tra về hình sự và.
Ma túy của công an quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh. Nói về việc Quân Xa Lộ bị hàng chục giang.
Hồ truy sát đến tử vong, một giang hồ ở vùng ven tỏ ra bất ngờ. Người này nói những đối tượng truy.
Sát quân xa lộ đều có tuổi đời còn rất trẻ và có thể không biết đây là ông trùm khét tiếng vùng ven.
Công an tp Hồ Chí Minh vào cuộc truy tìm và bắt giữ để đảm bảo an ninh.
Tự tại địa phương. Công an đã bắt giữ hơn 11 đối tượng liên quan đến vụ án. Trong số này có Võ.
Thùy Linh, sinh năm 1991, có thẻ xanh tại Úc. Hồ Thanh Phương hay còn gọi là Sử, sinh năm 1986, ngụ.
Tại quận Thủ Đức, có vai trò là kẻ cầm đầu huy động đàn em tấn công quân xa lộ. Qua trích lục hồ.
Sơ, công an xác định Phương Sử cũng là một đại ca giang hồ khét tiếng ở khu vực quận Thủ Đức.
Quận 9, quận 2, tp hcm, tỉnh Đồng Nai.
Tỉnh Bình Dương. Phương Sử từng có tiền án, tiền sự về tội gây rối trật tự công cộng. Phương.
Sử có nhiều đàn em có tiếng mang nhiều tiền án tiền sự sẵn sàng nghe lệnh của hắn.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai trong đêm ngày 4 tháng 11 năm 2000.
Khi nghe Võ Thùy Linh và Nguyễn Minh Tiến Tài, sinh năm 1982, ngụ tại quận Thủ Đức, kể về việc.
Mâu thuẫn trong làm ăn nên xảy ra mâu thuẫn với Quân Xa Lộ.
Sử gọi cho đám đàn em là Vương Vũ Hoàng hay.
Gọi là Tâm Chùa, sinh năm 1990, ngụ tại quận Thủ Đức, kêu.
Đám đàn em đi nói chuyện và xử quân xa lộ. Hoàng Tâm Chùa còn gọi là Phan Thanh Giàu hay còn gọi là.
Ba Đen, sinh năm 1990, Nguyễn Duy Khải hay còn gọi là Bi, sinh năm 1999 và Lê Minh Tiến hay còn gọi là.
Đỏ, sinh năm 2002, tất cả cùng ngụ tại quận Thủ Đức, thành phố Hồ Chí Minh, cùng khoảng 20 đối tượng khác.
Thủ theo mã tấu, hung khí, đi xe máy tới quán karaoke Night Vip, đường Khổng Tử, phường Trường Thọ, quận Thủ Đức.
Về phần quân Xa Lộ thì nghĩ rằng các đàn em của Sử sẽ không dám làm gì mình, do quân Xa Lộ vốn có tiếng.
Ở khu vực quận Thủ Đức, dân giang hồ hay gọi Quân xa lộ là Quân khủng. Khi đó, Quân mang theo túi xách.
Trước quán đợi. Một lúc sau, Sử và nhóm đàn em quay lại quán thì thấy Quân đứng. Sử dùng mã tấu tấn công.
Thì Quân chống trả. Tiếp đó, nhóm đàn em của Sử khoảng 20 người cầm hung khí mã tấu xông vào, đuổi.
Tấn công quân Xa Lộ. Bị tấn công, quân Xa Lộ vẫn thể hiện rõ bản lĩnh gan lì của mình, không ngán sử.
Cùng nhóm đàn em. Tuy nhiên, do nhóm Sử quá đông nên Quân Xa Lộ bị tấn công và bỏ chạy vào tầng hầm của quán để tìm đường ẩn nấp.
Vừa xuống tới nơi, cửa thang máy khóa nên Quân bị nhóm Sử vây chém. Quân dùng hung khí.
Tìm cách chống trả để thoát thân ra đường. Khi Quân vừa chạy lên tới cầu thang đường hầm thì bị nhóm Sử.
Tấn công nhiều vào người. Quân bước thêm chừng vài mét thì nằm gục trên đường. Thấy vậy, nhóm Sử vội lên xe tẩu thoát khỏi hiện trường.
Trong đêm, nữ Việt kiều cho nhóm đàn em của Sử đi 4 xe ô tô trở xuống thành phố Vũng Tàu, thành phố Phan Thiết.
Tỉnh Bình Thuận, tỉnh Đồng Nai, tỉnh Bình Phước để tẩu thoát. Linh cho một người anh xuống đưa tiền và thuê nhà.
Quân Xa Lộ được đưa đi cấp cứu, đến rạng sáng mùng 7 tháng 11 thì đã tử vong. Công an vào cuộc điều tra bắt giữ được Linh.
Ti Thanh Đại sinh năm 1985, Đặng Quốc Duy sinh năm 2003, Bùi Quốc Duy sinh năm 2003, Nguyễn Tiến Minh Tài.
Và Nguyễn Anh Trung, sinh năm 1985, cùng ngụ tại quận Thủ Đức.
Nhóm Sử bỏ trốn ở các tỉnh thành. Hay tin các đối tượng lần lượt bị bắt, biết không thoát nên ngày 9 tháng 11, tất cả đã tới cơ quan công an để đầu thú và khai nhận.
Trong đó, Hoàng Tâm Chùa có một tiền án về tội trộm cắp tài sản. Phan Thanh Giàu hay còn gọi là Ba Đen, sinh năm 1990, có hai tiền án về tội cố ý gây thương tích và đánh bạc.
Nguyễn Duy Khải hay còn gọi là Bi, sinh năm 1999, có một tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Qua điều tra, lực lượng xác minh nguyên nhân dẫn đến vụ việc là do mâu thuẫn làm ăn giữa Võ Thùy Linh, sinh năm 1991, ngụ tại huyện Hóc Môn, có thẻ xanh tại Úc.
Và Nguyễn Anh Trung, sinh năm 1984, ngụ tại quận 1, xung quanh việc mua bán căn nhà ở quận 1 với số tiền hàng chục tỷ đồng.
Sau khi thỏa thuận không được, hai người này đã tìm đến giang hồ để giải quyết. Sau khi gây án, Linh bố trí ô tô cho đàn em xuống Vũng Tàu lẩn.

Tiếp đó, Linh gọi điện thoại cho đàn em ở Bình Thuận lên kế hoạch cho các đối tượng chia nhau bỏ trốn để tránh sự truy bắt của lực lượng công an.
tiếp đó linh gọi điện thoại cho đàn em ở bình thuận lên kế hoạch cho các đối tượng chia nhau bỏ trốn để tránh sự truy bắt của lực lượng công an

Cảnh sát hình sự công an tp Hcm nhanh chóng xác định được kẻ chủ mưu.
Nên phối hợp với Trung tâm An ninh Hàng không sân bay Tân Sơn Nhất kịp thời phát hiện, bắt giữ nữ Việt kiều này.
Theo Công an quận Thủ Đức, đây là vụ thanh toán lẫn nhau có tính chất nguy hiểm, gây hoang mang dư luận.
Nhiều khả năng đám tang của Quân Xa Lộ sẽ có nhiều băng nhóm đến viếng để phô trương thanh thế và không loại trừ gây mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Chính vì vậy, lãnh đạo công an quận Thủ Đức đã chỉ đạo đội hình sự, phòng chống ma túy, công an các phường lên kế hoạch rà soát.
Nắm tình hình các đối tượng hình sự, ma túy nhằm phòng ngừa, không để xảy ra mất an ninh trật tự trên địa bàn.
Ngoài ra, công an địa phương phối hợp với công an quận 8, công an tỉnh Đồng Nai, Bình Dương trao đổi nghiệp vụ để nắm tình hình các băng nhóm đến viếng đám tang Quân Xa Lộ.
Nhóm đàn em của Quân Xa Lộ mặc áo sơ mi đen, xếp hàng dài nghiêm trang để đưa tiễn đàn anh.
Ngày 28 tháng 3 năm 2023, Tòa án Nhân dân tp Hồ Chí Minh tuyên án sơ thẩm bị cáo Võ Thùy Linh, 33 tuổi, ngụ tại huyện Hóc Môn.
Lý Văn Tư, 45 tuổi, Hồ Thanh Phương, 36 tuổi và 10 đồng phạm về tội giết người.
Bị cáo Lê Thị Tuyết, 47 tuổi, giám đốc công ty xuất nhập khẩu nông sản quốc tế, Phạm Nhật Nam, 26 tuổi, Lê Tuấn Vũ, 29 tuổi về tội che giấu tội phạm.
Theo hội đồng xét xử, hành vi của bị cáo trong vụ án là coi thường pháp.
Luật xâm phạm tính mạng người khác, nguy hiểm cho xã hội nên cần có bản án nghiêm khắc.
Trước đó, Viện Kiểm sát đề nghị hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Võ Thùy Linh, Hồ Thanh Phương mức án tù chung thân.
Bị cáo Lý Văn Tư, Nguyễn Tiến Minh Tài, Vương Vũ Hoàng, Nguyễn Ngọc Thạch đề nghị phạt 20 năm tù.
Các bị cáo là đồng phạm của Linh bị Viện Kiểm sát đề nghị phạt từ 12 đến 18 năm tù về cùng tội giết người.
Đối với hành vi che giấu tội phạm, Viện kiểm sát đề nghị phạt bị.
Lê Thị Tuyết từ 3 năm 6 tháng đến 4 năm 6 tháng tù. Bị cáo Phạm Nhật Nam và Lê Tuấn Vũ từ 2 đến 3 năm tù.
Theo cáo trạng, ngày 13 tháng 11 năm 2017, bà Trần Ngọc Thủy ký hợp đồng viết tay bán căn nhà ở đường Sương Nguyệt Anh.
Phường Bến Thành, quận 1, tp Hcm cho Lê Công Tuấn Anh, đứng tên dùm cho bà Lê Thị Tuyết.
Tổng giám đốc công ty xuất nhập khẩu nông sản quốc tế với giá là 100 tỷ đồng.
Sau đó, bà Tuyết và Tuấn.
Anh đã thanh toán trước 35 tỷ đồng để bà Thủy bàn giao nhà và đưa các giấy tờ liên quan trước khi ra công chứng sang tên.
Tuy nhiên, bà Thủy không thực hiện theo hợp đồng.
Còn Nguyễn Anh Trung, chồng bà Thủy, đăng các bài viết, hình ảnh nói xấu bà Tuyết trên các trang mạng xã hội như Facebook, Zalo.
Ngày 26 tháng 10 năm 2019, bà Tuyết và Lê Công Tuấn Anh nhờ bị cáo Võ Thùy Linh từ Úc trở về đứng ra giải quyết.
ngày bốn tháng mười một năm hai nghìn mười
Năm 2019, Linh gặp bà Thủy để nói chuyện và yêu cầu vợ chồng bà Thủy gỡ các bài viết, hình ảnh nói xấu bà Tuyết.
Vợ chồng bà Thủy không đồng ý và đuổi Linh về.
Không đòi được tiền đặt cọc mà còn bị đuổi về.
Linh đã gọi cho Hồ Thanh Phương, 35 tuổi, ngụ tại thành phố Thủ Đức cùng một số người ra quán cà phê ở Thủ Đức bàn cách lấy lại tiền cọc.
Và yêu cầu Trung gỡ bài viết nói xấu bà Tuyết xuống.
Tối cùng ngày, Quân tham dự cuộc nhậu cùng Trung và các nhân viên công ty tại quán Safia.
Trên đường Khổng Tử, thành phố Thủ Đức.
Lúc sau, Linh và nhóm bạn giang hồ cũng đến đây uống bia.
Khi ra về, Trung thấy ô tô của Linh liền nói cho Quân biết.
Đại ca giang hồ liền dùng gậy đập vỡ kính xe để dằn mặt.
Cả nhóm sau đó đến quán karaoke gần đó tiếp tục vui chơi và nhắn tin cho Linh.
Mai tao lên kiếm mày.
Sau khi nhắn tin qua lại đôi co, thách thức, hai bên hẹn gặp giải quyết ngay lập tức.
Nhóm của Linh gồm Lý Văn Tư, Phương và.
Năm người khác tập trung tại quán ngã tư Bình Thái, thành phố Thủ Đức.
Linh nói với cả nhóm, tụi em làm cho ra lẽ, có gì chị lo hết.
Sau đó nhóm này gọi thêm người cầm hung khí đến số 28 Khổng Tử.
Phường Trường Thọ gặp Mai Văn Quân, thấy Quân xa lộ đứng phía ngoài.
Cả nhóm xông vào tấn công Quân.
Sau đó thì Quân được đưa đi cấp cứu nhưng tử vong vào ngày 7 tháng 11 năm 2021.
Sau khi gây án, cả nhóm được Linh thuê xe đi trốn.
Ở Vũng Tàu, Phan Thiết.
Trước khi trở lại thành phố Hồ Chí Minh, Linh đưa cho Tư 60 triệu đồng để đưa cho nhóm Phương.
Khi biết tin Quân tử vong, nhiều người ra đầu thú.
Sau đó, Linh, Phương lần lượt bị bắt.
Làm việc với cơ quan điều tra, Linh không thừa nhận việc gọi người tới, không chỉ đạo tấn công Quân.
Cũng như hứa hẹn sẽ lo nếu có việc gì xảy ra.
Theo Linh, nhóm thanh niên kia vì thấy mình từ nước ngoài trở về.
Có điều kiện kinh tế nên muốn ra oai.
Bảo vệ để lấy lòng.
Tuy nhiên, theo lời khai của các bị can và chứng cứ, cơ quan chức năng xác định Linh có hành vi phạm tội.
Sau khi xảy ra vụ án, gia đình Quân đòi bồi thường tổng cộng là 1,2 tỷ.